Thủ tướng Chính phủ vừa đồng ý áp dụng hình thức lựa chọn nhà thầu trong trường hợp đặc biệt xây dựng dự án nhà máy thủy điện Hòa Bình mở rộng.
Thủy điện Hòa Bình là bậc thang dưới cùng trên dòng sông Đà nên có ưu thế được các hồ thủy điện bậc thang trên điều tiết nước hàng năm.
Nhà máy có 8 tổ máy với tổng công suất lắp đặt 1.920 MW, sản lượng thiết kế bình quân 8,16 tỷ kWh một năm.
Kể từ khi các tổ máy của Thủy điện Sơn La vào vận hành, Thủy điện Hòa Bình đều sản xuất được xấp xỉ 10 tỷ kWh một năm.
Việc mở rộng nhà máy thủy điện Hòa Bình sẽ góp phần tăng cường công suất phủ đỉnh cho hệ thống, sau đó tận dụng nguồn nước thừa trong mùa lũ để phát điện.